Huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai là đơn vị cấp huyện đầu tiên của cả nước được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2000.
Hiện địa phương này đang hướng đến huyện nông thôn mới kiểu mẫu của cả nước.
Để góp phần vào thành tựu chung đó, không thể không nhắc đến việc bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Trong đó việc phát huy được sức dân và giải quyết kịp thời các vụ việc ngay từ cơ sở có ý nghĩa quyết định.
Mới đây, chỉ chưa đầy 10 tiếng đồng hồ kể từ khi xảy ra ba vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Với sự giúp đỡ của người dân, công an huyện Xuân Lộc đã làm sáng tỏ, bắt khẩn cấp hai đối tượng Trần Thế Anh và Nguyễn Duy Chiến.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên chở nhau trên xe mô tô phân khối lớn.
Quan sát người dân để xe máy sơ hở vào buổi trưa thì đột nhập bẻ khóa lấy đưa đi tiêu thụ.
Thì tôi cùng Chiến đi trên đường canh những nhà dân để xe sơ hở, không khóa cổ và để thực hiện hành vi trộm.
Trong ngày mùng 7 thì tôi và Chiến đã thực hiện 3 vụ.
Còn sau khi mất tài sản, gồm hàng trăm triệu đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ trị giá hàng tỷ đồng.
Ông Nguyễn Đình Cương ở xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc đã trình báo cơ quan chức năng.
Công an huyện Xuân Lộc đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, thu thập dấu vết, trích xuất camera để truy bắt hung thủ.
Là một người dân thì tôi hết sức tin tưởng vào cái.
Lực lượng công an huyện Xuân Lộc trong một thời gian ngắn như vậy, một cái vụ án trọng điểm như vậy, đối tượng phức tạp như vậy.
Ba đối tượng ở ba địa phương khác nhau mà trong thời gian ngắn như vậy đã lùng ra được tung tích.
Và bắt được đối tượng trả lại tài sản cho người dân thì tôi hết sức là cảm kích lực lượng công an và nhất là đội hình sự của huyện Xuân Lộc.
Xuân Lộc là huyện có địa bàn rộng, giáp danh với hai tỉnh Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu, lại có các tuyến quốc lộ 1A và 56 đi qua.
nên tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhờ sự đồng lòng giúp sức của người dân nên hầu hết các vụ án xảy ra trên địa bàn đều được lực lượng công an điều tra sớm làm rõ.
Khi mà nhận bất cứ nguồn tin nào từ quần chúng nhân dân cũng như là từ các cơ quan chức năng khác là báo có nguồn tin về tội phạm.
Là chúng tôi lập tức là triển khai lực lượng nhanh chóng, nhanh chóng có mặt tại hiện trường để thực hiện các.
Biện pháp nghiệp vụ điều tra. Đó là cái đầu tiên là chúng tôi thực hiện.
Cái thứ hai là khi tới hiện trường là anh em là có sự chỉ đạo, sự phân công là cụ thể, có kế hoạch cụ thể, bám sát vào cái hiện trường để thực hiện các biện pháp điều tra là để truy tìm đối tượng.
Cũng chính việc bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã góp phần giúp Xuân Lộc trở thành huyện được công nhận nông thôn mới đầu tiên của cả nước vào năm 2014. Này là mình bật nóng nó luôn nè.
Và hiện đang hướng đến.